Sáng ngày hôm nay, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra và thiêu rụi một kho chứa phế liệu.
Rộng hàng trăm mét vuông trên quốc lộ 13 thuộc phường Minh Hưng, thị xã Trân Thành, tỉnh Bình Phước.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước đã huy động 6 xe chữa cháy.
Cùng hơn 40 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với lực lượng địa phương triển khai phương án khống chế ngọn lửa.
Tại hiện trường, khu vực cháy là nơi chứa phế liệu với diện tích rộng gần 400 m hai.
Có nhiều vật liệu dễ bắt lửa nên ngọn lửa cháy rất dữ dội, công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Đến 11 h 45 phút đám cháy được dập tắt hoàn toàn, tuy nhiên ngọn lửa cũng thiêu rụi gần như hoàn toàn kho chứa phế liệu.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục thống kê thiệt hại, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.